Dù được coi là trụ đỡ của nền kinh tế, nhưng nông nghiệp vẫn là lĩnh vực nhận được quá ít sự đầu tư để tạo được bứt phá.
Vì vậy, để thu hút nguồn vốn từ các thành phần kinh tế, Đảng, Chính phủ đã có nhiều chủ trương, chính sách ưu đãi đầu tư vào nông nghiệp.
Nhưng kết quả vẫn không khả quan, thậm chí số doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp đang có xu hướng giảm đi.
Chính sách tín dụng phục vụ phát triển nông nghiệp.
Tuy nhiên có một thực tế, đó là dù có nhiều chính sách cho nông nghiệp, nhưng việc tiếp cận các chính sách này rất khó khăn, bất cập.
Nếu không sớm được tháo gỡ thì việc thu hút doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực này sẽ tiếp tục là bài toán khó.
Cái hỗ trợ lớn nhất của nhà nước đối với doanh nghiệp hiện nay không phải là hỗ trợ về những cái chính sách ưu tiên ưu đãi.
Mà phải hỗ trợ về môi trường kinh doanh, về cái thông thoáng, về cái thủ tục hành chính.
Nếu như cái thủ tục hành chính vẫn cứ tiếp tục như hiện nay thì các doanh nghiệp khó sống lắm, không thể phát triển được.
Qua thực tế cho thấy, môi trường đầu tư và chính sách đầu tư vào nông nghiệp đang có quá nhiều hạn chế, cần phải tháo gỡ ngay.
Đây cũng là ý kiến thẳng thắn của rất nhiều đại biểu đưa ra tại diễn đàn doanh nghiệp, doanh nhân với phong trào khởi nghiệp trong xây dựng nông thôn mới.
Do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa tổ chức tại Hà Nội.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đến nay cả nước mới có hơn 4.
Doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp, chiếm chưa đến 1% tổng số doanh nghiệp cả nước.
Tỷ lệ doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp cũng rất mất cân bằng về vùng miền.
Cụ thể tại vùng đồng bằng sông Hồng và Đông Nam Bộ chiếm tới 72.
Trong khi các khu vực khó khăn như Trung du miền núi phía Bắc 7%, Tây Nguyên 11% và thường xuyên báo lỗ từ 25 đến 30%.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khẳng định tới đây sẽ rà soát và làm mới lại toàn bộ các thủ tục hành chính.
Cải thiện môi trường đầu tư.
Để thu hút nhiều hơn nữa các thành phần kinh tế đầu tư vào nông nghiệp.